Những vận động viên tham gia thi đấu tại giải nhảy dù này đều bắt buộc phải mua bảo hiểm.
Trước giải đấu, ban tổ chức đã kiểm tra việc này.
Hiện tại, đơn vị này đang xử lý hồ sơ bảo hiểm cho nạn nhân.
Bà Trinh cho biết mức bồi thường cụ thể tùy thuộc vào gói bảo hiểm mà phi công đã mua.
Dù lượn là môn thể thao mang rất nhiều yếu tố mạo hiểm.
Việc chơi dù lượn có an toàn hay không phụ thuộc chủ yếu vào thời tiết và bản thân người phi công điều khiển.
Vì vậy, trong khi tập luyện và chơi, đòi hỏi người chơi phải tập trung, nghiêm túc.
Nắm vững mọi kỹ thuật và tâm lý vững vàng để đối phó với những bất ngờ xảy đến trên bầu trời.
Kiểm tra kỹ thiết bị trước khi cất cánh.
Trước khi bay, bạn nên cùng huấn luyện viên hoặc những người có chuyên môn kiểm tra toàn bộ các thiết bị có liên quan.
Để chắc chắn rằng những thiết bị ấy sẽ hỗ trợ tốt trong quá trình bay.
Chỉ một chiếc quai mũ bảo hiểm bị lỏng, một dây dù bị sờn đều có thể là nguyên nhân khiến bạn gặp phải những tai nạn đáng tiếc.
Quan tâm đặc biệt đến yếu tố thời tiết.
Tốc độ gió và thời tiết đóng vai trò vô cùng quan trọng, ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng và an toàn của buổi bay.
Hầu hết, vòm dù được thiết kế có tốc độ cao nhất là 40 km trên giờ.
Nên nếu tốc độ gió đạt khoảng 30 km trên giờ, bạn nên thu dù, đợi đến ngày khác thời tiết thuận lợi hơn.
Ở địa hình đồi núi, tốc độ gió còn ảnh hưởng đến độ an toàn hơn gấp nhiều lần.
Và bạn phải đối mặt với những bất trắc, rủi ro cao hơn.
Hiểu rõ điểm bay.
Ở dưới mặt đất, bạn có thể hỏi đường, thăm dò và lựa chọn đường đi.
Nhưng khi đã ở trên bầu trời, bạn chỉ có một mình để phán đoán.
Vì vậy, nếu bay ở điểm mà bạn chưa từng bay qua.
Hãy nghiên cứu kỹ trên Internet để tìm mọi thông tin và nắm chắc về đường bay này.
Đồng thời, cần trao đổi với những người am hiểu tường tận địa hình ở đây.
Những người đã có kinh nghiệm bay trước đó để nắm rõ những mối nguy hiểm tiềm tàng.
Và những gì cần phải để mắt tới.
Điều nên làm là hãy nói rõ cho họ biết trình độ bay và kinh nghiệm của bản thân.
Để có những thông tin và lời khuyên quý giá.
Rõ ràng, dứt khoát trong mọi quyết định.
Nếu còn lăn tăn bất kỳ điều gì về sự an toàn, câu trả lời đưa ra luôn là không.
Có thể và có lẽ và những từ ngữ tương tự hoàn toàn không có trong khái niệm dành cho phi công dù lượn.
Biết rõ sức mình tới đâu.
Nắm rõ điểm mạnh, điểm yếu, lường trước những rủi ro có thể xảy ra với bản thân.
Và biết tự lượng sức mình là vô cùng quan trọng.
Vì trình độ bay của mỗi người là không giống nhau.
Nên bạn không nên cố gắng thực hiện các động tác cơ động phức tạp.
Chỉ vì nhìn thấy người khác làm được một cách dễ dàng.
Trừ khi bạn đã được huấn luyện thành thục và tự tin vào khả năng của mình.
Bảo quản và chăm sóc trang thiết bị.
Dây dù cần được kiểm tra về tình trạng hao mòn, trùng hay giãn.
Đối với vòm dù, thông thường khoảng sau 2 năm phải đem vòm dù đi kiểm tra mức độ thẩm thấu của khí vải.
Đo độ sờn của các dây dù.
Tuổi thọ của vòm dù phụ thuộc vào số giờ bay.
Thông thường, sau khoảng 250 đến 300 giờ phơi nắng.
Vải dù sẽ nhũn và để không khí lọt qua nhiều hơn.
Nên khó cất cánh hơn và kém an toàn hơn.
Sau thời gian này, người chơi nên nghĩ ngay đến việc thay dù mới cho an toàn.